Tuyến quốc lộ 27C nối thành phố Đà Lạt đi thành phố Nha Trang, đoạn qua xã Đạ Sao, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Tiếp tục xảy ra sạt lở nghiêm trọng, gây mất an toàn giao thông cho người và phương tiện lưu thông qua khu vực này.
Tuy nhiên, hơn một tháng xảy ra sạt lở, các cơ quan chức năng vẫn chưa có phương án giải quyết tình trạng trên.
Phần mặt đường của quốc lộ đi qua đoạn này đã bị sạt hơn một nửa xuống ta luy âm, sâu từ 2 đến 3 mét, kéo dài khoảng 60 mét.
Hơn nữa, phần đường các phương tiện đang lưu thông cũng đã bị lún nứt, có nguy cơ xảy ra sạt trượt bất cứ lúc nào.
Hiện tại các phương tiện lưu thông qua đây rất khó khăn, gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Đặc biệt nguy hiểm hơn, phía dưới ta luy âm là trường mầm non Đạ Sa, có hàng trăm học sinh đang theo học.